Theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày 20 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết, có 16.715 ca mắc tại 63 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với 2.884 ca, thứ hai là Đà Nẵng.
Trong ngày có hơn 5 700 ca khỏi, 152 ca tử vong.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 094 802 ca nhiễm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 173 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần.
79 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 73 triệu liều và tiêm.
Học sinh sẽ tiếp tục tới trường dù có sự xuất hiện của ca nhiễm Omicron trong cộng đồng.
Đó là khẳng định của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm tại buổi họp báo vào chiều nay, 20 tháng 1.
Việc có ca nhiễm Omicron trong cộng đồng khiến nhiều người dân lo ngại việc đi học trở lại của trẻ sau Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, việc đi học không có gì thay đổi.
Và sẽ có trao đổi kỹ với Sở Y tế.
Để có tham mưu và chỉ đạo các cơ sở giáo dục tổ chức các hoạt động học tập sau Tết được an toàn.

và đặc biệt là triển khai và phối hợp với lại cha mẹ học sinh chặt chẽ hơn

Chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên Đán.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, giúp người dân yên tâm đón Tết.
Công an tp hcm đã triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Thống kê thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố đã có chuyển biến rõ nét.
Từ 15 tháng 12 đến hết ngày 14 tháng 1, địa bàn thành phố ghi nhận 309 vụ phạm tội.
Về trật tự xã hội, giảm 266 vụ so với tháng liền kề.
Bình quân mỗi ngày, thành phố xảy ra 9,97 vụ.
Có 9 loại án, trong đó tội phạm cướp giật được kéo giảm.
Công an thành phố khuyến cáo người dân cần cảnh giác và nâng cao bảo vệ tài sản.
Nghe sử dụng điện thoại ở nơi công cộng.
Trên đường ở nơi công cộng mà đối tượng nó giật thì nó khá phổ biến.
Các cái sử dụng các cái đồ trang sức, rồi các cái bóp, rồi các cái đồ vật dụng đeo tay.
Mà chúng ta để tài sản thì phải hết sức cảnh giác.
Về vấn đề y tế, theo công bố của Bộ Y tế thì hiện có 68 ca nhiễm Omicron.
Trong đó có 3 ca cộng đồng được phát hiện tại tp hcm.
Việc phát hiện ca nhiễm Omicron trong cộng đồng cho thấy.
Cơ quan chức năng làm tròn chức trách trong việc phát hiện sớm.
Trong thời điểm ca Covid-19 vẫn còn nhiều.
Trong cái thời điểm mà những cái ca Covid 19 của cái Delta chúng ta vẫn còn.
Thì những cái ca mới này nó xâm nhập vô thì các anh chị của bên hệ thống dự phòng.
Bằng cái sự nhạy bén của mình.
Với cái sự phối hợp của bệnh viện 30 Tháng.
Thì các anh chị rất nhạy bén và khi thấy có dấu hiệu lạ.
Thì các anh chị cũng đã có cái.
Báo cáo và có cái xét nghiệm ngay, giải ngay cái trình tự gen.
Và phát hiện ra cái chủng này.
Trong thời gian tới, các hoạt động tăng cường ứng phó với biến chủng này sẽ được tiếp tục.
Kể cả truy vết khoanh vùng, giám sát trong cộng đồng.
Sàng lọc đối tượng có nguy cơ và khi có nghi ngờ sẽ giải trình tự gen.
Cả hệ thống y tế sẽ luôn trong tư thế chuẩn bị.
Nhưng sẽ vẫn được kích hoạt ngay trong 24 giờ nếu có nguy cơ.
Nhằm đáp ứng cao nhất với tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hướng dẫn các địa phương cho học sinh 12 tuổi trở lên.
Đi học trực tiếp an toàn trở lại sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 sớm nhất có thể.
Nhất là đối với các địa phương có tỷ lệ cao trong việc tiêm đủ liều vaccine.
Cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là nội dung thông báo số 18 kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về việc xem xét mở cửa trở lại trường học.
Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định thanh tra việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống dịch COVID-19 của Bộ.
Và một số đơn vị sự nghiệp thuộc bộ.
Thời kỳ thanh tra từ mùng 1 tháng 1 năm 2020 đến 31 tháng 12 năm 2020.
Khi cần thiết, cơ quan thanh tra sẽ mở rộng cả trước hoặc sau thời gian này.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sẽ sớm trình Thủ tướng Chính phủ.
Kế hoạch mở cửa toàn bộ thị trường du lịch quốc tế.
Tốt nhất là vào dịp 30 tháng 4 này, Bộ trưởng lưu ý ngành du lịch phải có những bước.
Chuẩn bị tốt nhất cho kế hoạch này, tự tin nhưng không chủ quan, có độ sẵn sàng thích ứng cao.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Thành phố sẽ không bắn pháo hoa vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán 2022 như kế hoạch ban đầu.
Trước đó, thành phố đã báo cáo xin ý kiến chính phủ.
Về việc bắn pháo hoa đêm giao thừa Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Trên tinh thần để đảm bảo phòng chống dịch.
Bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân là trên hết.
Ban cán sự Đảng Chính phủ đề nghị chưa nên cho phép Hà Nội bắn pháo hoa.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu không đặt ra những quy định.
Về phòng chống dịch trái với hướng dẫn và quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Gây khó khăn không cần thiết cho người dân, nhất là trong dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung chỉ đạo triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa trong việc tổ chức.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi. Đặc biệt chú ý tổ chức tiêm an toàn, thuận lợi.
Cho những người có nguy cơ cao. Thực hiện nghiêm quyết định nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đi lại của người dân.
Bảo đảm tính khoa học thống nhất trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế.
Của chính phủ, gây khó khăn không cần thiết cho người dân, nhất là trong dịp về quê.
Ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân, công nhân, người lao động.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, nhất là trong quá trình di chuyển về quê.
Sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã có gần 1,79 triệu ca mắc COVID-19.
Khỏi bệnh. Trong số các bệnh nhân đang điều trị có gần 5.600 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm là hơn 170 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là 72 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là gần 20 triệu liều.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 triệu.
8.087 ca mắc covid mười chín trong 7 ngày qua. Nhiều địa phương ghi nhận số mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tăng so với 7 ngày trước đó. Trước tình hình trên, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường giám sát.
Các trường hợp nhập cảnh, giám sát cộng đồng thực hiện cách ly, giám sát y tế, giám sát sự biến chủng.
Của virus SARS-CoV-2, tổ chức khoanh vùng ổ dịch, điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm, đánh giá nguy cơ.
Và áp dụng các biện pháp cách ly phong tỏa phù hợp, hạn chế thấp nhất ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Mở rộng việc cách ly, quản lý điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 tại nhà, nơi lưu trú, thu hẹp dần các khu cách ly tập trung.
Và ảnh hưởng khá nghiêm trọng. Tuy nhiên, bất động sản nghỉ dưỡng lại là một bức tranh đối lập so với sự ảm đạm.
Của bất động sản phân khúc nhà ở và đất nền. Tại các sàn giao dịch của bất động sản nghỉ dưỡng thì vẫn khá nhộn nhịp.
Và dự báo là có nhiều điểm sáng khởi sắc trong năm 2022. Nội dung này sẽ được phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng đi sâu phân tích.
Dù đối mặt khó khăn liên tiếp nhưng khảo sát quanh thị trường đầu tư, bất động sản vẫn là kênh đầu tư được lựa chọn nhiều nhất.
Theo số liệu của Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, lượng sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng được trao bán.
Trên thị trường 6 tháng cuối năm 2021 vẫn tăng cao so với cùng kỳ các năm 2020.
Chúng ta vẫn nhận thấy là trong suốt từ năm 20 đến nay, trong 4 lần dịch bệnh hoành hành trên cả nước.
Thì bất động sản du lịch vẫn được sự quan tâm của các nhà đầu tư.
Các cái dự án bất động sản vẫn tưng bừng chào bán, giới thiệu sản phẩm và thu hút có thể nói là hàng vạn nhà đầu tư.
Quan tâm đến cái dòng sản phẩm, cái phân khúc này.
Đáng chú ý.
Một số dự án nghỉ dưỡng lớn có quy hoạch đồng bộ, sản phẩm đa dạng và chất lượng.
Tại thị trường như Phú Quốc, Đà Nẵng, Nha Trang, Hạ Long vẫn thu hút sự quan tâm của nhà đầu tư.
Đạt tỷ lệ khoảng 30 đến 40% trong tổng số các giao dịch.
Bên cạnh những thành phố biển thì khách hàng cũng tập trung chủ yếu vào các khu vực vùng ven của các thị trường mới.
Chứng tỏ các nhà đầu tư vẫn luôn coi trọng bất động sản như một kênh kinh doanh an toàn.
Và Đà Nẵng là một trong những thành phố đáng sống nhất Việt Nam.
Do vậy là cũng chia sẻ luôn là đặc biệt là khách Việt kiều khi mà người ta lâu năm trở về quê hương.
Và người ta thấy là ở vị trí như thế này và việc quyết định đầu tư vào dự án là khách Việt kiều.
Người ta quyết định cũng rất là nhanh ạ.
Cái sức hút du lịch ở đây rất là tốt và những cái sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng thì họ không cần phải là mất thời gian.
Để mà quản lý cái tài sản và nó hình thành bây giờ là cái thời điểm của cái bất động sản dòng tiền.
Thực sự là những sản phẩm nào có mang.
Vì dòng tiền tốt thì là sẽ được nhà đầu tư ưu tiên hơn so với lại những sản phẩm mà lướt sóng.
Với tiềm năng vốn có, với lợi thế về địa hình, các địa phương ven biển đang được xem là thị trường quy tụ đầy đủ.
Các giá trị sẵn có để trở thành một thủ phủ nghỉ dưỡng, không chỉ cho du khách trong nước mà cả khách nước ngoài.
Và trở thành miền đất hứa cho các nhà đầu tư.
Vâng, có thể thấy sau một thời gian dịch Covid-19 kéo dài thì bất động sản nghỉ dưỡng.
Vẫn là một trong những lĩnh vực dẫn đầu sự tăng trưởng.
Nhờ chìa khóa phục hồi kinh tế du lịch, nhất là sau đại dịch, xu hướng tìm đến những sản phẩm gần biển.
Có không khí trong lành, tốt cho sức khỏe lại càng được khách hàng quan tâm.
Nhờ đó mà những giao dịch bất động sản nghỉ dưỡng cũng gia tăng mỗi ngày.
Những ngày qua, ngành du lịch trong nước đang đón nhiều thông tin sáng.
Khi chiến dịch tiêm chủng phủ rộng nhanh chóng tại nhiều tỉnh thành.
Cùng với đó, kế hoạch triển khai thí điểm hộ chiếu vaccine tại vùng xanh an toàn.
Như Quảng Ninh, Phú Quốc, Đà Nẵng, dự kiến triển khai trong cuối năm nay.
Đây là chìa khóa để ngành du lịch sớm được tái khởi động trở lại.
Tạo động lực thúc đẩy cho thị trường bất động sản nghỉ dưỡng bật dậy mạnh mẽ.
Ngay trong quý 3 chúng tôi cũng ghi nhận là nhiều ngàn sản phẩm bất động sản.
Vẫn được giao dịch thành công, tỷ lệ hấp thụ đạt trên 30.
Trong cái bối cảnh dịch bệnh khắc nghiệt như vậy.
Cho thấy là cái sức hút của cái phân khúc này vẫn được các nhà đầu tư quan tâm rất mạnh mà.
Không muốn nói là có thể trở thành những cái phân khúc mà điểm sáng của thị trường bất động sản.
Sau nhiều tháng đóng cửa, nhiều du khách khao khát được đi du lịch.
Ảnh hưởng kéo dài của dịch Covid-19 cũng làm thay đổi lối sống.
Khiến ngày càng nhiều người có xu hướng đầu tư vào bất động sản.
Làm ngôi nhà thứ hai để nghỉ dưỡng an toàn.
Bên cạnh đó, ảnh hưởng của dịch bệnh nên gần như không có sự tăng giá mạnh trong các dự án.
Từ đó nhiều khách hàng an tâm xuống tiền, đầu tư và đợi sinh lời.
Để mà tạo được cái.
Kỳ vọng đó thì rõ ràng là các hoạt động đầu tư phát triển.
Vào các hệ thống hạ tầng để phục vụ cho kinh tế du lịch.
Ở Việt Nam là bắt đầu phải phát triển mạnh.
Và đây cũng là giai đoạn khởi đầu của những cái hoạt động phát triển đó.
Thì rõ ràng là người ta phải nhảy vào cái tại thời điểm này.
Chứ nếu mà để khi nó đã định hình rồi.
Nó đã trở thành một cái quốc gia có cái giá trị lớn.
Về kinh tế du lịch rồi.
Thì lúc đó khi tham gia vào các cái sản phẩm.
Đầu tư vào các cái sản phẩm bất động sản du lịch tại thời điểm sau này sẽ khó.
Bởi vì lúc đấy giá cả nó sẽ rất lớn.
Có thể thấy, bất động sản nghỉ dưỡng vẫn là dòng sản phẩm được các nhà đầu tư quan tâm.
Với tất cả những ưu thế đang có, các chuyên gia, nhà đầu tư cũng tin rằng.
Thị trường bất động sản nghỉ dưỡng tại Việt Nam vẫn có nhiều tiềm năng.
Và sẽ còn phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 1.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hcm đã tổ chức trục xuất nhiều người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép đang lẫn trốn ở tp hcm.
Theo đó, những người nhập cảnh trái phép này có độ tuổi từ 18 đến 32.
Những người này khai nhận được một số người Việt Nam môi giới và tổ chức nhập cảnh trái phép.
Bằng đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc rồi đi xe khách di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đến thành phố Hồ Chí Minh, một số đối tượng ở lại tìm việc làm.
Số khác chờ để sang làm việc tại Campuchia.
Những người này bị lực lượng công an thành phố bắt giữ khi đang lang thang lẫn trốn tại các địa bàn.
Như huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức.
Sau khi các đối tượng đã hoàn thành thời gian cách ly, lực lượng công an thành phố hoàn tất hồ sơ.
Và tổ chức áp tải các đối tượng ra cửa khẩu biên giới phía Bắc để trục xuất.
Theo Công an tp Hcm, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các đơn vị địa phương triển khai cấp bách biện pháp phòng chống, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra hành chính nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn người nước ngoài nhập cảnh trái phép.